Công ty cổ phần thương mại dịch vụ địa ốc Thăng Long Ria, công ty Thăng Long Ria để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 11 năm 2020, công ty Thăng Long Real đã kêu gọi góp vốn và giao bán đất nền.
Tại thị trấn Lai Uyên, Bầu Bàng và đã thu của ba khách hàng với số tiền gần 2,3 tỷ đồng.
Và cam kết từ 4 đến 6 tháng sau khi thanh toán đợt cuối sẽ giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho khách.
Tuy nhiên, đến nay công ty Thăng Long Ria đã không thể thanh toán tiền.
Hay là giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho khách hàng.
Làm việc với cơ quan điều tra, Nguyễn Hữu Thái khai nhận đã lừa.
Dối thông tin để nhận tiền đặt cọc và không có đất để giao cho khách hàng.
Vận chuyển 10 kg ma túy tổng hợp dạng đá, đối tượng là Biện Văn Trường.
Trú tại tỉnh Hà Tĩnh đã bị bắt quả tang tại khu vực thị trấn Vũ Quang, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
10 cân. Bao nhiêu? Mấy cân? 10 cân, 10 cân, một cục 1 cân. Số.
Ma túy trên được vận chuyển trên phương tiện taxi mang biển số 38A.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 10 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Hai điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan chức năng, đối tượng Biện Văn Trường khai nhận đã thuê taxi đưa số ma túy trên.
Về huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh để cất giấu, sau đó vận chuyển vào tỉnh Bình Dương.
Giao cho một đối tượng khác để nhận tiền công là 150 triệu đồng.
Các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về phòng chống dịch và triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ người dân.
Nhờ vậy, các thông tin về tình hình dịch bệnh đã được truyền tải một cách nhanh chóng, minh bạch.
Đây là đài truyền thanh xã Yên Mỹ, thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 xã Yên Mỹ.
Đều đặn một lần một ngày, những thông tin liên quan đến phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cũng như văn bản chỉ đạo của các cấp ngành được phát thanh trên hệ thống loa truyền thanh của xã Yên Mỹ.
Thanh Trì, Hà Nội như thế này.
Nhờ vậy, người dân kịp thời nắm bắt được tình hình dịch bệnh COVID-19.
Góp phần nâng cao ý thức tự giác phòng tránh dịch bệnh.
Thông tin đó rất là kịp thời, loa phóng thanh của xã phát và đến các cán bộ cũng như là nhân dân.
Đều nắm được hết những chủ trương rồi những.
Ngoài thực hiện truyền thanh trên loa phường, hiện nay các trung tâm y tế còn thực hiện tuyên truyền.
Qua hệ thống Zalo, Facebook về lợi ích, hiệu quả của vaccine.
Chú trọng các đối tượng nguy cơ cao, bệnh lý nền.
Nhờ sự tuyên truyền và tích cực triển khai công tác tiêm chủng.
Các địa phương đã đạt được kế hoạch tiêm chủng đúng tiến độ.
Chúng tôi đã triển khai toàn bộ các kế hoạch của trung tâm gửi hết tất cả các cái ban ngành của trên quận.
Cùng với cả giao cho chủ tịch của 18 phường.
Là triển khai đồng bộ tuyên truyền phát thanh để cho người dân được hiểu biết về các lợi ích về tiêm.
Trên cái địa phương mà em ở thì các cái bác tổ trưởng tổ dân phố cũng có là xin thông tin người dân này.
Và lập những cái group Zalo, xong là thông báo những cái thông tin về tiêm chủng và tuyên truyền ở trên đấy nữa.
Trong chiến dịch tiêm vaccine COVID-19, đẩy mạnh tiêm cho trẻ từ 5 đến 18 tuổi còn gặp nhiều khó khăn.
Để giải quyết những vướng mắc, các trung tâm y tế đã triển khai tổ chức nhiều điểm tiêm cho trẻ.
Thuận lợi trong việc đi lại cho các em.
Bên cạnh đó, lực lượng y tế còn kết hợp cùng trường học tăng cường vận động phụ huynh.
Về ý nghĩa đặc biệt quan trọng của vaccine.
Từ bên Bộ Y tế đến khi phổ biến đến trường, đến các giáo viên thì chúng tôi là đều nghe được thông tin rất là đầy đủ.
Thành ra là nếu mà rất là cho con đi tiêm thì rất là yên tâm.
Tiêm vào thứ nhất là phòng chống, thứ hai là con khỏe mạnh mình mới yên tâm.
Việc đẩy mạnh tuyên truyền về phòng dịch và tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Đã mang lại những hiệu quả.
Rõ rệt. Chú trọng tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 đầy đủ, đúng lịch là trách nhiệm.
Cũng là lợi ích của mỗi người dân.
Kính thưa quý vị, trưa ngày 11 tháng 8 tại khu vực quận 6, quận 8, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Trời chuyển mưa, gió giật mạnh đã khiến cho hàng loạt cây xanh trên đường Võ Văn Kiệt bị quật gãy.
Sự cố khiến nhiều ô tô bị cây xanh đè trúng gãy hư hỏng.
Theo đó, gần 12 giờ trời chuyển mưa nên có gió giật mạnh khiến hàng loạt cây me tây.
Trồng trong giải phân cách trên đường Võ Văn Kiệt, đoạn qua địa bàn quận 6, quận 8, quận Bình Tân bật gốc.
Ngã đổ hàng loạt nằm la liệt xuống đường.
Trong đó đoạn qua địa bàn quận 8, đoạn gần giao lộ Võ Văn Kiệt, An Dương Vương.
Ba ô tô dừng trên đường chờ đèn đỏ bị cây ngã đè trúng gây móp méo hư hỏng.
Một ô tô bị cây ngã đè gãy kính sau đó đã rời đi.
Riêng hai ô tô còn lại, chủ nhân chờ cơ quan chức năng đến lập hồ sơ giải quyết.
Ngoài ra, gió giật mạnh cũng làm một đoạn hàng rào bằng tôn gần 20 mét trên đường Võ Văn Kiệt bị quật ngã.
Một tấm bạc lớn trên trụ quảng cáo cao gần 15 mét bị gió cuốn bay.
Còn lại khung sắt của trụ quảng cáo này gãy chốt, treo lơ lửng trên cao có thể rơi xuống bất cứ lúc nào.
Gây nguy hiểm cho người đi đường.
Lực lượng chức năng sau đó có mặt xử lý cắt tỉa cây xanh ngã đổ, thu dọn hiện trường.
Ảnh hưởng từ vụ việc khiến giao thông qua khu vực gặp khó khăn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam Trầm Vân Anh, 30 tuổi, ngụ tại khóm 3, phường 1, thành phố Trà Vinh.
Về hành vi can tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ điều tra, ngày 9 tháng 6, tại khóm 1 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Trà Vinh.
Kết hợp phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phát hiện bắt giữ Đặng Trương Trí Dương, 33 tuổi, ngụ khóm 2 phường 3 thành phố Trà Vinh.
Có hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy gồm ba viên thuốc lắc dạng nén.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Dương cùng bạn gái là Trầm Vân Anh.
Ở khóm 3 phường 1 thành phố Trà Vinh, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ số lượng lớn ma túy.
Gồm 33 bịch ni lông chứa ma túy, 101 viên nén cùng nhiều dụng cụ dùng để mua bán ma túy.
Qua làm việc bước đầu, Dương khai nhận đem ba viên thuốc lắc đến khóm 1 phường 5.
Để bán cho một con nghiện với giá 900 đồng, sau đó bị lực lượng công an bắt giữ.
Đối với số ma túy cơ quan công an khám xét thu giữ, Dương mua ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 60 triệu đồng.
Sau đó cùng bạn gái tên Trầm Vân Anh chia nhỏ đem bán lại kiếm lời.
Theo kết quả giám định, số ma túy nêu trên là loại ketamin có trọng lượng 45,9117 gram.
Metafetamin MDMA có trọng lượng 40,80878 gram.
Thông qua công tác điều tra xác minh.
Với tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan công an đủ cơ sở chứng minh Trần Vân Anh.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 18 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Dương để điều tra làm rõ về hành vi can tội mua bán trái phép chất ma túy.
Kính thưa quý vị, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Từ ngày 15 tháng 8 đến hết năm 2022.
Ban quản lý an toàn thực phẩm và các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Tiến hành triển khai công tác kiểm tra an toàn thực phẩm.
Đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh rượu, đồ uống có cồn trên địa bàn.
Theo đó, chú trọng kiểm tra về điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm, nguồn gốc xuất xứ.
Các loại nguyên liệu hóa chất phụ gia sử dụng để sản xuất, chế biến thực phẩm, hồ sơ tự công bố sản phẩm.
Trong quá trình thanh kiểm tra, các đoàn thực hiện lấy mẫu rượu bia, đồ uống có cồn, gửi kiểm nghiệm thực phẩm tại các cơ sở được chỉ định.
Thực hiện truy xuất nguồn gốc đối với những cá nhân tổ chức sản xuất kinh doanh rượu bia, đồ uống có cồn.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm và xử lý nghiêm khi có vi phạm.
Thì chúng tôi có cái sự phân công những cái đơn vị như là thanh tra của Ban Quản lý An toàn thực phẩm thì sẽ tập trung.
Nói chung là tất cả đều phải tập trung vào các cơ sở kinh doanh phân phối rượu bia.
Thì cái này nó rộng lắm, đặc biệt là có cả những cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, những cái quán ăn, quán nhậu, những cái nhà hàng đều có tiêu thụ rượu bia.
Chúng tôi sẽ đến kiểm tra. Thì như vậy có một cái sự phân cấp.
Ban sẽ là tập trung kiểm tra các cái doanh nghiệp, những cái đơn vị ở trên địa bàn toàn thành phố và từng quận huyện.
Thì cái đoàn kiểm tra liên ngành sẽ là rà soát các hộ kinh doanh cá thể và đặc biệt là những cái quán nhậu bình dân, vỉa hè.
Tôi xin nói là cái chỗ này á, chắc người ta uống rượu đế rất là nhiều đấy.
Mà rượu đế, nói rượu đế một cách nôm na tức là rượu mà tự cất lấy mà nhà làm á.
Thì như vậy là cái nguy cơ mà bị gọi là bị trà trộn với cái rượu pha cồn công nghiệp là rất lớn.
Thế thì đồng thời là chúng tôi cũng phải tăng cường cái cảnh báo cho người dân.
Thế thì những đơn vị vi phạm chúng tôi sẽ công khai những danh tính của những đơn vị vi phạm trên trang web của Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Và cũng như là sẽ tiến hành là.
Xử phạt một cách là kịp thời nhất và thích đáng nhất.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm cũng đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân các quận.
Quyện và thành phố Thủ Đức về việc tăng cường công tác kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh rượu.
Và tuyên truyền phòng chống tác hại của việc sử dụng rượu.
Nhanh chóng triển khai các biện pháp điều tra xử lý, khắc phục sự cố về an toàn thực phẩm nếu có xảy ra.
Vừa qua vào ngày 3 tháng 8 và ngày 8 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra hai vụ ngộ độc methanol sau khi uống rượu.
Một vụ 8 người ngộ độc, trong đó có 2 người tử vong.
Vụ còn lại, 5 người nhập viện sau khi uống rượu pha cồn methanol.
Ban quản lý an toàn thực phẩm đã có quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Mr. Bao.
Cusin 26,3 triệu đồng do vi phạm tại chi nhánh số 10A Tăng Nhân Phú, khu phố 2, phường Phước Long B, tp Thủ Đức.
Là nơi xảy ra vụ ngộ độc methanol khiến hai người tử vong, 6 người nhập viện điều trị.
Công ty này đã vi phạm hai lỗi.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống mà không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và ban quản lý an toàn thực phẩm đang chờ kết luận của công an sẽ có xử lý.
Sau. Sau các đoàn khách lớn đến từ Hoa Kỳ và Ấn Độ, chiều nay ngày 11 tháng 8.
Ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đón đoàn khách hơn 100 người quốc tịch Nam Phi tới du lịch MICE.
Loại hình du lịch kết hợp hội nghị, hội thảo, triển lãm, tổ chức sự kiện.
Đại diện lãnh đạo Sở Du lịch Tp Hcm đã chào đón tặng hoa và các phần quà lưu niệm kèm thư cảm ơn.
Tới các thành viên đoàn khách du lịch thuộc công ty APSA, tập đoàn tài chính của Nam Phi.
Sở hữu hệ thống các ngân hàng, công ty bảo hiểm lớn tại khu vực châu Phi.
Theo dự kiến, đoàn sẽ lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh từ nay đến ngày 14 tháng 8, tham dự hội nghị.
Thưởng thức ẩm thực, dạo quanh thành phố bằng xe buýt và ngắm sông Sài Gòn trên du thuyền.
Giám đốc APSA thay mặt đoàn cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu chu đáo của ngành du lịch thành phố.
Đồng thời hứa hẹn sẽ tiếp tục trở lại đưa khách du lịch tới Việt Nam.
Cũng như tìm kiếm các cơ hội đầu tư tại đây cho du khách.
Những năm gần đây, du lịch MICE Việt Nam liên tiếp đạt được những giải thưởng uy tín.
Đặc biệt năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh được bình chọn là điểm đến du lịch MICE tốt nhất châu Á.
Với những hỗ trợ và chương trình khuyến thưởng dành cho các đoàn khách du lịch MICE.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng sẽ tạo thêm điểm nhấn và có cơ hội đón thêm nhiều đoàn khách.
Tới tham dự hội nghị kết hợp tham quan du lịch thành phố.
Sáng ngày 11 tháng 8, Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được tổ chức tại phường 6, quận 4.
Và tại ngày hội, ông Ngô Minh Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Trưởng ban chỉ đạo 138 thành phố khẳng định, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Thành phố luôn xác định công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng để xây dựng thế trận lòng dân.
Và góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển thành phố.
Phường 6 quận 4 là một trong những điểm sáng về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn thành phố.
Hiện địa bàn phường có 3 trên 3 khu phố, có 46 trên 46 tổ dân phố.
Tỷ lệ 100%, 5 doanh nghiệp và một trường học đạt chuẩn an toàn về an ninh trật tự.
Quá trình thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở phường.
Được gắn với việc nhân rộng các mô hình an ninh trật tự của quận, thành phố.
Như mô hình chi hội không có tín dụng đen của Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Mô hình thủ tục nhanh, ứng xử khéo của công an.
Phường 6 cũng đã triển khai nhiều công trình thiết thực gắn với đặc điểm tình hình.
Tại địa bàn dân cư và tại đơn vị, nổi bật là mô hình quản lý cảm hóa giáo dục.
Giúp đỡ người lầm lỗi tại cộng đồng dân cư, gọi tắt là mô hình 5+1.
Mô hình câu lạc bộ xây dựng gia đình phòng chống tệ nạn xã hội.
Mô hình vận động nhân dân lắp camera giám sát an ninh trật tự.
Phát biểu tại ngày hội, ông Ngô Minh Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Trưởng ban chỉ đạo 138 thành phố cho rằng, ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Không chỉ là dịp đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục truyền thống yêu nước.
Lòng tự hào dân tộc, nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ đảng viên.
Và các tầng lớp nhân dân trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội mà còn tạo khí thế thi đua sôi nổi.
Trong các tầng lớp nhân dân nhằm đưa phong trào phát triển sâu rộng vững chắc.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Cũng tại ngày hội, đồng chí Trần Thanh Lâm, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cho biết.
Tin tưởng trong thời gian tới, phát huy những kết quả đã đạt được.
Chính quyền và nhân dân tp hcm nói chung và phường 6 quận 4 nói riêng.
Sẽ tiếp tục làm tốt công tác lãnh đạo chỉ đạo, triển khai tổ chức ngày hội toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc sâu rộng hơn, hiệu quả cao hơn, hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự, an toàn xã hội và các mục tiêu chính trị kinh tế xã hội khác.
Góp phần xứng đáng với truyền thống và tầm vóc của một thành phố anh hùng văn minh hiện đại.